Hà Nội thêm 8.057 ca Covid-19 mới, giảm gần 100 ca so với hôm qua.
Đây cũng là ngày thứ tư liên tiếp Hà Nội không ghi nhận ca mắc Covid-19 tử vong trong nhiều tháng gần đây.
Cụ thể, Sở Y tế Hà Nội tối 31 tháng 3 thông báo có thêm 8.057 ca Covid-19 mới, giảm gần 100 ca so với hôm qua.
Bệnh nhân covid 19 mới ở Hà Nội phân bố tại 342 xã phường thị trấn, thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 1.191, Sóc Sơn 829, Hoàng Mai 679, Thanh Trì 381, Hoài Đức 330.
Như vậy cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư này từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 1.475.320 ca.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 30 tháng 3, Hà Nội có 202.271 bệnh nhân đang điều trị theo dõi, giảm khoảng 10.000 ca so với ngày trước đó.
Trong đó, chỉ còn 1.285 người điều trị tại bệnh viện, 156 người điều trị tại cơ sở thu dung quận huyện thị xã, số còn lại 200.830 theo dõi cách ly tại nhà.
Hôm nay, 31 tháng 3, là ngày thứ tư liên tiếp Hà Nội không ghi nhận ca mắc Covid-19, tử vong trong nhiều tháng gần đây.
Đến nay, tổng số người tử vong do Covid-19 từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay là 1.320 người. Thưa quý vị.
Dịch bệnh tại một số nước trên thế giới vẫn đang là điểm nóng.
Khi số ca mắc tăng nhanh liên tục thì tình trạng thiếu máy móc hỗ trợ điều trị COVID-19 là điều không tránh khỏi.
Đây cũng là thực trạng đang diễn ra tại Anh Quốc.
Giữa bối cảnh ấy, tiến sĩ người Việt Trần Công Minh và các nhà khoa học Đại học Oxford.
Đã được huy động gấp rút để làm máy hỗ trợ hệ thống y tế quá tải ở nước này.
Đầu năm 2020, nước Anh thử nghiệm miễn dịch cộng đồng thông qua tiêm chủng nhưng không đạt được hiệu quả.
Số ca mắc mới và tử vong vì Covid-19 sau đó tăng nhanh chỉ trong một thời gian ngắn.
Thời điểm đó, Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh chỉ cung cấp được 8.000 máy thở trong khi chính phủ Anh cho biết cần 30.000 máy.
Trước nhu cầu cấp thiết, Trần Công Minh, 29 tuổi, sinh ra tại Hưng Hà, Thái Bình.
Tiến sĩ tại khoa thần kinh lâm sàng, cùng hơn 20 cộng sự tại Đại học Oxford đã suy nghĩ về việc.
Tạo máy thở có giá thành rẻ và nhiều cải tiến hơn để giúp ngành y tế kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trong thời gian ngắn nhất.
Thông thường, một nghiên cứu thiết bị y tế thông thường sẽ mất từ 5 đến 10 năm để có thể đưa vào sản xuất.
Thiết bị máy thở OS Vent được hoàn thành trong 2 tuần và đưa vào sản xuất đại trà trong vòng 3 tháng.
Kỳ tích của ngành thiết bị y tế nước Anh tại thời điểm đó.
Sử dụng thuật toán phân tích phổi của từng bệnh nhân.
Từ đó giúp các bác sĩ đề xuất chỉ số máy thở đúng nhất với tình trạng của từng bệnh nhân.
Giúp giảm thiểu tổn thương do máy thở gây ra.
Một chiếc máy thở thông thường có chi phí khoảng 70.000 bảng Anh.
Còn máy thở do anh và các cộng sự làm ra chỉ có giá vài ngàn bảng Anh.
Máy thở OXVent có thiết kế nhỏ gọn, dễ di chuyển.
Nhưng cho kết quả vượt trội so với các thiết bị máy thở truyền thống.
Vai trò của Minh trong dự án OXVAN là thực hiện các nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng.
Bước đầu trên động vật trước khi đưa vào thực tế.
Tiến sĩ Thompson, khoa khoa học kỹ thuật của Đại học Oxford nhận xét.
Đây là một trong những sáng kiến đổi mới ấn tượng, nhanh chóng và thành công.
Dự án máy thở của anh và các cộng sự được trao giải đổi mới khoa học và kỹ thuật.
Của Viện Hàn lâm Kỹ thuật Anh năm 2000.
Xét cả trên ba yếu tố: khoa học, công nghệ và đóng góp cho COVID-19.
Hiện dự án đã được một công ty về thiết bị y tế mua lại và đưa vào sản xuất rộng rãi tại Anh.
Việc nghiên cứu ra máy hỗ trợ người bệnh COVID-19 có ý nghĩa rất lớn đối với nước Anh.
Trong bối cảnh số ca nhiễm và số người tử vong tại Anh đang gia tăng với con số chóng mặt.
Và Việt Nam dự kiến sẽ có những thiết bị y tế hiện đại ưu việt như vậy trong tương lai gần.
Bởi anh Trần Công Minh thể hiện mong muốn sẽ quay về nước khi hoàn thành chương trình học.
Sau tiến sĩ tại Oxford với mục tiêu phát triển những nghiên cứu để cống hiến.
Cho cả ngành chăm sóc sức khỏe lẫn lĩnh.
Nhà. Nối tiếp những phát minh ấn tượng hỗ trợ đắc lực cho công tác phòng chống dịch SARS-CoV-2.
Mới đây, các nhà nghiên cứu đã tìm ra công nghệ đánh bay COVID-19.
Tia cực tím có tên pha UVC có thể sẽ mở ra một chương mới trong việc phòng chống lây nhiễm.
Mầm bệnh trong không khí trong mỗi gia đình.
Trước đây, các đặc tính diệt khuẩn của tia cực tím C UVC đã được biết đến trong nhiều thập kỷ.
Nhưng do có nhiều nhược điểm như khả năng gây cháy nắng, ung thư da.
Và gây hại cho mắt của bức xạ đã dẫn đến việc UVC gần như chỉ giới hạn trong việc khử trùng thiết bị y tế.
Tuy nhiên, nghiên cứu mới về các bộ phát UVC có bước sóng ngắn hơn hay còn gọi là đèn pha UVC.
Cho thấy rằng tập hợp con của phổ UVC này không gây nguy hiểm cho tế bào da của chuột hoặc người.
Trong khi vẫn giữ được khả năng để tiêu diệt mầm bệnh trong không khí.
Để thử nghiệm hiệu quả trong không gian như một ngôi nhà, các nhà khoa học đã lắp đặt 5 đèn pha UVC.
Trong một buồng khí sinh.
Học được kiểm soát có kích thước khoảng 4 x 3 mét và bơm một luồng vi khuẩn Staphylococcus aureus.
Dạng khí dung vào phòng.
Kết quả cho thấy đèn pha UVC giảm tới 98,4% tải lượng mầm bệnh trong vài phút.
Và duy trì mức giảm 92%, mức phù hợp với tiêu chuẩn của Ủy ban Quốc tế về bảo vệ bức xạ không ion hóa.
ICNIRP về môi trường vô trùng.
Nhà vật lý sinh học từng đến Trung tâm Y tế Đại học Columbia cho biết, pha UVC có thể làm giảm nhanh chóng.
Số lượng vi khuẩn hoạt động trong không khí xuống gần như bằng không, giúp cho môi trường này về cơ bản là vô trùng.
Các nhà nghiên cứu cho biết công nghệ này có thể được xem như một cách mới để hạn chế sự lây lan của COVID-19 mà không yêu cầu.
Những thay đổi đáng kể trong hành vi trong xã hội, bao gồm tuân thủ việc rửa tay diệt khuẩn, giữ khoảng cách khi giao tiếp.
Đeo khẩu trang hay thậm chí là tiêm vaccine.
Kenneth Woods, nhà vật lý học từ Đại học First Andrews cho biết.
Các thử nghiệm đã tạo ra những kết quả ngoạn mục vượt xa những gì dự đoán và hoàn toàn có thể ứng dụng trên quy mô rộng.
Hiện tại, nghiên cứu đèn pha UVC có vẻ khả thi khi hiệu quả của nó đem lại vô cùng tích cực.
Đây có thể là một cách an toàn để ngăn chặn sự lây nhiễm của bất kỳ loại virus nào.
Bao gồm cả SARS-CoV-2 và các biến thể, cũng như bệnh cúm và bất kỳ loại virus gây đại dịch tiềm ẩn nào trong tương lai.
Dẫu vậy, việc ứng dụng pha UVC trong thế giới thực vẫn còn có nhiều khó khăn.
Mặc dù có nhiều nghiên cứu phát minh ra các sản phẩm chống lại virus corona.
Nhưng cho đến hiện tại, vẫn chưa có phương án nào vượt trội và có tính ứng dụng tốt hơn vaccine.
Minh chứng là theo một nghiên cứu đăng tải trên tạp chí Y khoa New England số ra ngày 30 tháng 3.
Việc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi đã giúp làm giảm hơn 2 phần 3 số ca nhập viện.
Cũng như ngăn bệnh trở nặng ở lứa tuổi này trong làn sóng dịch COVID-19 do biến thể Omicron gây ra.
Các nhà nghiên cứu đã khai thác dữ liệu về 1.185 trẻ mắc COVID-19 được ghi nhận.
Tại 31 bệnh viện nhi trên toàn nước Mỹ, bao gồm 918 em từ 12 đến 18 tuổi và 267 em từ 5 đến 11 tuổi.
So sánh với các bệnh nhân ở các lứa tuổi như trên nhập viện vì lý do khác.
Nghiên cứu được thực hiện từ tháng 7 năm 2021 đến hết ngày 17 tháng 2 năm 2022.
Đây là quãng thời gian mà biến thể Delta và Omicron hoành hành tại Mỹ.
Đặc biệt ở nhóm trẻ 5 đến 11 tuổi.
Lợi ích mà việc tiêm vaccine mang lại chỉ có thể được đánh giá trong thời gian lây lan biến thể Omicron.
Bởi đến tháng 10 năm 2021, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA.
Mới cấp phép sử dụng vaccine ngừa COVID-19 của hãng Pfizer-BioNTech cho trẻ ở lứa tuổi này.
Sau khi quan sát, các nhà nghiên cứu kết luận rằng ở nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Việc tiêm hai liều vaccine ngừa COVID-19 của hãng Pfizer-BioNTech lại mang lại hiệu quả bảo vệ không phải nhập viện.
Trong thời gian biến thể Omicron hoành hành.
Do nhóm lứa tuổi này mới gần đây được phép tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Nên vẫn chưa đủ số lượng trẻ để đưa ra đánh giá riêng về bệnh trở nặng.
Nhóm thanh thiếu niên từ 12 đến 18 tuổi, việc tiêm phòng mang lại hiệu quả bảo vệ tới 92.
Giúp không phải nhập viện do biến thể Delta và tỷ lệ này là 40% ở những người mắc biến thể Omicron.
Việc tiêm chủng mang lại hiệu quả 96% trong việc ngăn bệnh trở nặng trong giai đoạn.
Biến thể Delta lây lan và 79% trong thời gian biến thể Omicron hoành hành.
Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Tính đến ngày 16 tháng 3, chỉ 27% trẻ em từ 5 đến 11 tuổi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Trong khi tỷ lệ này ở nhóm từ 12 đến 17 tuổi là 57.
Tiến sĩ Adrian Randolph, đồng tác giả nghiên cứu thuộc Bệnh viện Nhi Boston và CDC khẳng định.
Lợi ích của vaccine và khuyến cáo người dân nên cho trẻ tiêm phòng.
Rõ ràng có thể thấy rằng.
Việc tiêm vaccine thực sự có hiệu quả với nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi tại Mỹ.
Khi hiệu quả phòng bệnh lên tới 68% trong thời gian biến thể Omicron hoành hành.
Lợi ích của việc tiêm phòng lớn hơn nhiều so với những rủi ro của việc không tiêm phòng gây ra.
Khi số ca bệnh trở nặng, trẻ có thể gây ra những hậu quả lâu dài.
Vì vậy, các bậc phụ huynh cũng không nên mang tâm lý quá lo sợ khi cho trẻ tiêm phòng.
Vì không phải trường hợp nào cũng xảy ra vấn đề nguy hiểm đâu.